Bia Larue được sản xuất theo công nghệ châu Âu, có chất lượng đồng nhất trong hơn 100 năm qua. Không có bất cứ sự thay đổi nào về mối quan hệ hợp tác và chủ sở hữu của chúng tôi trong VBL những năm qua.
Và điều này cũng sẽ không thay đổi trong nhiều năm tới.
Theo nhiều chuyên gia và người dân, việc tung tin này chỉ là một chiêu bẩn trong việc cạnh tranh lẫn nhau trên thị trường.
Đặc biệt đêm 22 tháng 4, trụ sở văn phòng chi nhánh công ty vận tải đất cảng bị ném bom là dầu luyên trộn với mắm tôm.
Sáng ngày 23 tháng 4, công ty này khai trương chi nhánh của công ty tại huyện Thủy Nguyên.
Thì xuất hiện một xe tải đậu trước cửa chở chất bẩn và bốc mùi hôi thối.
Một bên bánh xe đã bị tháo rời, tạo hiện trường như xe đang bị hỏng.
Hiện các cơ quan chức năng đang vào cuộc điều tra làm rõ.
Hai sự kiện tiêu biểu trên cho thấy cạnh tranh bẩn đã và đang trở thành vấn nạn trong kinh doanh ở nhiều địa phương trên cả nước.
Trong khi nhiều doanh nghiệp lựa chọn phương án cạnh tranh lành mạnh như đầu tư công nghệ, mẫu mã, nâng cao chất lượng sản phẩm, xây dựng thương hiệu uy tín trên thị trường.
Thì một số doanh nghiệp lại chọn cách cạnh tranh không lành mạnh khi dùng mọi thủ đoạn để hạ gục đối thủ nhằm chiếm lĩnh thị trường.
Hành vi này không chỉ làm thiệt hại về kinh tế cho từng doanh nghiệp mà còn ảnh hưởng đến môi trường đầu tư của các địa phương.
Tiếp tay cho việc cạnh tranh bằng các chiêu bẩn là mạng xã hội, diễn đàn, website đã bị các đối tượng xấu lợi dụng, tạo hiệu ứng lan tỏa trong xã hội.
Nhận diện và xử lý nghiêm khắc vấn đề này là đòi hỏi bức xúc của công luận nói chung.
Để bảo đảm môi trường kinh doanh lành mạnh nói riêng ở nước ta trong thời kỳ hội nhập. Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long, với kinh nghiệm nhiều chục năm nghiên cứu của mình, theo ông nếu hiểu một cách đơn giản nhất.
Là cạnh tranh và đặc biệt là thế nào là cạnh tranh lành mạnh, cạnh tranh đúng pháp luật? Chúng ta chuyển sang kinh tế thị trường ấy, thì kinh tế thị trường nói một cách vắn tắt là gì? Nó đồng nghĩa với kinh tế cạnh tranh. Thế thì chúng ta biết là cái bốn yếu tố của thị trường đó là cung, cầu, giá cả và cạnh tranh.
Thế thì cạnh tranh có nghĩa là gì?
Thế thì trong cái cơ chế bao cấp cũ ấy, thì chúng ta không bao giờ dám từ cạnh tranh.
Có nghĩa là cạnh tranh là sự ganh đua, đố kỵ nhau.
Có nghĩa là để dùng những hành động để chống lại nhau, để giành, để tồn tại phát triển.
Thế thì cơ chế cũ chúng ta nói là thi đua hay là thi đua xã hội chủ nghĩa. Đấy là một cái.
Thế thì cơ chế thị trường thì ta thấy là thực bản chất là kinh tế cạnh tranh.
Có nghĩa thực chất cạnh tranh nói mà.
Cạnh tranh đúng nghĩa của nó là sự ganh đua mà làm theo những chuẩn mực.
Theo những đạo đức hoàn toàn một cách chuẩn xác, chuẩn mực của nó.
Thế thì ta thấy là tại sao kinh tế thị trường lại là kinh tế cạnh tranh?
Là vì cạnh tranh là yếu tố, là động lực để buộc các doanh nghiệp muốn tồn tại và muốn phát triển.
Thì phải chiến thắng và tồn tại trong cạnh tranh.
Thế thì theo kinh nghiệm của thế giới thì ta biết là trong kinh tế thị trường.
Thế thì 10 doanh nghiệp mà ra thương trường ấy.
Thì chỉ có là hai doanh nghiệp hoặc ba doanh nghiệp cùng lắm là thành đạt.
Còn hai hoặc ba doanh nghiệp phần lớn là cầm cự, còn lại là bị phá sản.
Có nghĩa là không đủ khả năng cạnh tranh.
Thế thì theo ông là như vậy là cạnh tranh hiểu theo nghĩa là một sự ganh đua.
Để nhằm chiếm thị trường, thị phần hoặc là thu được lợi nhuận.
Thế thì chúng ta có thể làm mọi cách để đạt được điều đó hay là nó phải có những nguyên tắc nhất định?
Có rất mọi lĩnh vực đều cạnh tranh.
Để chúng ta thấy lại kinh tế, chính trị.
Văn hóa, xã hội, thể dục, thể thao, mọi hoạt động trong nền kinh tế thì ở lĩnh vực nào cũng có cạnh tranh.
Thế ta thấy ví dụ như là những cái hành vi mà không cạnh tranh lành mạnh.
Thì trong cái luật pháp đã ghi rất là rõ có 10 cái hành vi, 10 cái biểu hiện.
Ví dụ như là anh đi gièm pha hoặc nói xấu cái đối thủ của anh, đấy là hành vi không lành mạnh.
Hay là ví dụ trong lĩnh vực giá thì ông dùng những hành vi là anh bán phá giá.
Anh giảm giá xuống để diệt đối thủ mà cái việc giảm đó là không có căn cứ có cơ sở.
Ví dụ như là.
Anh giảm giá là cái điều kiện tốt là vì trong cái quy luật của thị trường ấy.
Thì do cạnh tranh cho nên bao giờ nó có một sức ép là làm cho cái giá cả thị trường ép xuống giá thành.
Có nghĩa là mọi anh là phải phấn đấu giá thành luôn luôn giảm, là vì cái xu hướng là như vậy.
Thế thì cạnh tranh ở đây không lành mạnh về giá là như thế nào?
Có nghĩa là anh giảm giá thì giảm giá chưa chắc không phải là cạnh tranh không lành mạnh.
Nhưng mà anh giảm giá là gì? Nhằm mục tiêu để diệt cái đối thủ mà không khả năng.
Mà cái giảm giá ở đây là giảm giá dưới giá thành của anh.
Có nghĩa anh bán chịu bán lỗ. Đấy là hành vi không kinh doanh.
Còn anh giảm giá mà giảm giá trên giá thành của anh.
Đấy là một cạnh tranh hết sức là lành mạnh, cho ta phải phân biệt.
Cho nên thực chất cái hành vi cạnh tranh không lành mạnh về giá là gì?
Đó là hiện tượng bán phá giá.
Có nghĩa là tôi sản xuất 5 mặt hàng.
Thế thì trong đó tôi chịu lỗ một mặt hàng.
Và tôi lấy lãi bốn mặt hàng kia để tôi chịu lỗ một mặt hàng.
Và đầu tư tôi bù cho cái mặt này để tôi diệt những đối thủ.
Mà đối thủ không thể tồn tại được bằng cái giá đó.
Thì khi đó tôi sẽ trở thành độc quyền.
Cho nên nói về cái lĩnh vực cạnh tranh.
Thì trong nền kinh tế thì nó bao hàm rất rộng, rất nhiều nghĩa.
Và rất nhiều lĩnh vực, lĩnh vực nào cũng có.
Thưa luật sư Trương Hình Đức, cũng vài chục năm kinh nghiệm trong nghề.
Thì bản thân luật sư đã từng phải tiếp nhận một cái đơn.
Hoặc là một cái trường hợp nào mà liên quan đến cạnh tranh không lành mạnh.
Của doanh nghiệp mà muốn được luật sư giúp đỡ không ạ?
Có thể nói là cái cạnh tranh nó là đặc điểm quan trọng nhất của kinh tế thị trường.
Thì cái việc mà cạnh tranh xảy ra sai cái pháp luật, không lành mạnh.
Nó là câu chuyện thường xuyên.
Nhưng đến một cái giới hạn nào, đến một cái mức độ nào.
Người ta có thể nhận biết được nó vi phạm rõ pháp luật thì sẽ bị xử lý.
Chúng tôi cũng đã từng tiếp nhận nhiều cái vụ như vậy.
Nói đơn giản nhất thì chúng ta có thể hình dung là cách đây mấy năm.
Ở phố Hàng Bông là có cái câu chuyện là một cái cửa hàng bán tơ lụa.
Bị đối thủ cạnh tranh đưa mắm tôm rồi những cái chất bẩn vào cửa.
Làm cho khách hàng chạy hết.
Thì đấy là một bằng chứng rất rõ.
Thế còn như là cái chuyện phá giá hay là cái chuyện thường xuyên phổ biến nhất.
Đấy là cạnh tranh là phải nâng mình lên về chất lượng, về mẫu mã, về giá cả thì hạ.
Rồi thị trường dịch vụ thì tốt để cho khách hàng người ta tự lựa chọn mình.
Thay vì là gian dối, lừa ép khách hàng.
Chuyển từ cái nhà cung cấp khác sang bên mình.
Có nghĩa là triệt hạ đối thủ.
Hạ thấp đối thủ, thay vì là nâng mình lên thì hạ thấp đối thủ.
Thì đấy là cái điển hình của cái việc cạnh tranh bẩn, cạnh tranh không lành mạnh.
Cho nên là luật của chúng ta là không cần phải quy định là các anh cứ cạnh tranh đi, cứ thoải mái đi.
Mà chỉ có quy định là cấm, hạn chế, điều chỉnh những cái cạnh tranh không lành mạnh, cạnh tranh vi phạm pháp luật thôi.
Thế là đủ.
Còn vì cái thuộc tính cạnh tranh thì nó là cái điển hình, cái nổi bật của kinh tế thị trường rồi.
Vâng, thưa luật sư, ở góc độ luật thì hiểu như thế nào được gọi là cạnh tranh lành mạnh?
Và hiểu như thế nào là cạnh tranh không lành mạnh ở góc độ luật.
Thì những cái trường hợp mà cạnh tranh không vi phạm pháp luật thì là cạnh tranh lành mạnh.
Có nghĩa là bằng sức của mình, bằng khả năng của mình, bằng chất lượng sản phẩm.
Những cái thể hiện cái sản phẩm, cái thị trường, cái uy tín của mình nó tốt để người ta chú ý đến.
Người ta mua hàng hóa, người ta quan tâm đến mình.
Thế còn tất cả những cái thứ mà cạnh tranh bằng cái việc là phá giá, cạnh tranh việc gièm pha, nói xấu người khác.
Cạnh tranh bằng cái việc.
Dùng những thủ đoạn để gây ra phốt cho người khác, gây ra những cái tiếng xấu cho người khác, trực tiếp hoặc là gián tiếp.
Hay là cái việc mà dùng những cái phương tiện thông tin đại chúng bây giờ là xuất hiện khá nhiều.
Kể cả cái mạng xã hội để trực tiếp, gián tiếp nói bóng, nói gió, bịa đặt ra những cái câu chuyện này, câu chuyện khác.
Tự dưng người ta liên hệ đến là cái sản phẩm kia, cái nhà cung cấp kia là không tốt, là có tì vết, có vấn đề.
Thậm chí đôi khi là có khi là vô tình những cái người khác không hề biết là mình đã vi phạm pháp luật để tiếp tay cho những cái đối thủ mà người ta gây ra những cái cạnh tranh bẩn như vậy.
Vâng, như vậy là cả hai chuyên gia đều cho rằng là cạnh tranh lành mạnh tức là cạnh tranh phải đúng pháp luật.
Phải phù hợp với cái đạo đức xã hội, với cái đạo đức kinh doanh, và đặc biệt là nó phải không sử dụng những cái thủ thuật mà bị cấm.
hơn nữa là phải tập trung vào những cái lĩnh vực liên quan tới cải thiện pháp luật
những cái lĩnh vực liên quan tới cải thiện chất lượng giá cả hàng hóa và dịch vụ kinh doanh đúng không ạ
Thế nhưng mà còn có một loại hình thức cạnh tranh khác là làm thế nào đó để chèn ép không cho đối thủ xuất hiện, không cho đối thủ tham gia sân chơi.
Thì vậy ở góc độ kinh tế thì đây có phải là cạnh tranh không lành mạnh không, thưa phó giáo sư?
Nói về cái đơn vị này hoặc một cái tổ chức này sẽ khai trương.
Thế thì đêm hôm trước thì có một những hành vi gọi là không văn minh, mà có nghĩa là bôi bẩn vào đó để làm sao ngày mai có thể ta hoãn cái cuộc đó.
Thì tôi thấy là trong.
10 cái hành vi mà cạnh tranh không lành mạnh thì đều rất rõ.
Cái hành vi ví dụ như là làm loạn hay gây rối trong kinh doanh.
Thực chất là anh làm loạn gây rối người ta không.
Đấy thì là hành vi có thể quy kết được.
Là một cái chúng ta đáng báo động đã xảy ra.
Đấy là một cái nguy cơ lớn.
Đấy là lobby vận động chính sách một cách không bình thường.
Ví dụ tôi sản xuất ô tô hay tôi một cái lĩnh vực nào đấy mà tôi đang có thế mạnh.
Tôi đang nằm trong cái nhóm mà dẫn dắt chiếm lĩnh thị trường.
Nếu như để cho tự do các anh khác gia nhập.
Để cho một vài anh khác thôi chứ chưa nói là nhiều anh khác.
Thì tôi chắc chắn sẽ bị ảnh hưởng đầu tiên.
Lập tức là vận động chính sách, đặt ra điều kiện kinh doanh.
Thật cao vào, thật nặng vào.
Thì rất ít anh tham gia gia nhập được thì đương nhiên tôi có lợi.
Thì đấy là một trong cái nguy cơ.
Không những là tầm trong nước mà thậm chí là cả tầm quốc tế cũng hoàn toàn có thể.
Như luật sư có nghĩa rằng là cái việc mà ngăn cản một cái đối thủ tham gia.
Cạnh tranh trong cùng một lĩnh vực, cùng một địa bàn.
Thì có thể là đến cả từ phía cái doanh nghiệp đối thủ.
Tức là anh sẽ ngăn chặn không cho họ tham gia.
Nhưng đồng thời cũng phải đến từ phía chính sách.
Tức là cơ quan chức năng có thể đưa ra các điều kiện kinh doanh.
Để loại bỏ bớt các đối thủ để dành cho một nhóm nào đó.
Họ độc quyền hoặc là gần như độc quyền kinh doanh, đúng không ạ?
Lợi dụng chính sách, lợi dụng chính quyền, lợi dụng bàn tay của cơ quan chức năng.
Chứ không phải là của thị trường nữa.
Thế thì quan điểm của luật sư như thế nào?
Nếu như chúng ta thấy rằng gần đây nhất trong tháng 4 vừa qua ở Hải Phòng.
Có một trường hợp một doanh nghiệp họ định khai trương.
Thì đêm hôm trước là nhà ông chủ tịch là bị ném bom bẩn.
Và ngày hôm sau thì cái trụ sở khai trương đó là để một cái xe tải chứa chất bẩn.
Và tháo một bánh ra ngoài, làm như cái xe đấy đang bị hỏng và không thể kéo đi được.
Và khách hàng không đến dự được cái buổi khai trương này.
Thì theo luật sư, đây là biểu hiện có phải chăng là dạng luật cạnh tranh như thế nào ạ?
Tôi cho rằng đấy là cạnh tranh bẩn rất rõ.
Người ta tạo ra cái cớ không phải tự dưng tôi dừng lại thì nghe nó vô lý.
Xe hỏng, không có cách nào di chuyển được.
Rồi thậm chí bẩn thỉu ra đấy thì có vẻ như khách quan.
Nhưng nó không thể nào vô tình một cách ngẫu nhiên, một cách là đúng thời điểm, đúng cái bối cảnh như vậy được.
Thì chúng ta có thể suy luận ra 100% thì không kết luận được.
Nhưng có thể nói gần như 99% đấy là cạnh tranh bẩn, là dấu hiệu của cạnh tranh bất hợp pháp.
Như vậy chúng ta đã thấy rằng là cần phải có quy định pháp lý.
Cần phải xử lý.
Vấn đề cạnh tranh không lành mạnh bằng pháp lý và bằng những cái áp lực của xã hội.
Để đến vấn đề này chúng ta sẽ cùng với cả quý khán giả chúng ta xem một cái tổng hợp của Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Nghị định số 71/2014 NDCP hướng dẫn chi tiết luật cạnh tranh về xử lý vi phạm pháp luật trong lĩnh vực cạnh tranh ghi rõ.
Hành vi gièm pha doanh nghiệp khác bằng cách trực tiếp đưa ra thông tin không trung thực.
Gây ảnh hưởng xấu đến uy.

Hành vi gây dối hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp khác bị phạt tiền từ 50 đến 150 triệu đồng.
Nghị định cũng quy định mức phạt tiền tối đa đối với các hành vi vi phạm là 100 triệu đồng đối với cá nhân, 200 triệu đồng đối với tổ chức, tập thể.
Để không vô tình tiếp tay cho các chiêu trò cạnh tranh không lành mạnh giữa các doanh nghiệp, người tiêu dùng cần có sự lựa chọn thông thái, không a dua theo phong trào.
Về phía cơ quan chức năng, cần tính đến việc xây dựng một hành lang pháp lý bảo vệ doanh nghiệp trước sức ép cạnh tranh thiếu lành mạnh ngày càng gia tăng như hiện nay.
Trước mắt, các cơ quan chức năng cần hoàn thiện hệ thống văn bản pháp lý liên quan đến lĩnh vực này, mạnh tay xử lý các hành vi cạnh tranh không lành mạnh giữa các doanh nghiệp. Vâng, có lẽ là chúng ta đến cái phần rất quan trọng là phần những cái quy định pháp lý, những cái chế tài về pháp lý cũng như là những cái biện pháp cần thiết để mà định hướng, duy trì và khuyến khích cái cạnh.
Pháp luật của chúng ta thì cũng đã kịp hội nhập, đã quy định tương đối đầy đủ, đặc biệt là cái luật cạnh tranh sắp tới nó sẽ cập nhật hơn nữa, có hiệu lực từ 1 tháng 7 2000.
Thì có thể nói là nó có ba cái nhóm xử lý chính.
Thứ nhất là anh gây ra những cái thiệt hại, anh vu khống, anh nói xấu, anh xúc phạm người khác thì anh sẽ phải chịu trách nhiệm bồi thường.
Nếu người ta chứng minh được thiệt hại phải xin lỗi, đấy là theo cơ chế dân sự, có quyền yêu cầu, có quyền khởi kiện ra tòa án.
Thứ hai là những vi phạm đấy thì thường nó cũng là những vi phạm hành chính.
Theo cái pháp luật xử phạt hành chính là anh sẽ bị xử phạt, có thể nhẹ thì vài triệu đồng, nặng thì có thể hàng trăm triệu đồng.
Thậm chí có những cái cơ chế là theo cái giá trị vi phạm theo mức vốn như một số nước thì cái mức xử phạt rất nặng, nhưng của chúng ta thì tiếc rằng là cái mức nó rất là nhẹ nhàng.
Còn cái thứ ba là hoàn toàn có thể xảy ra khi đến một cái mức độ nghiêm trọng là có thể phạm cái tội vi phạm trong quảng cáo gian dối, trong cái cạnh tranh không lành mạnh thì cũng đều có những cái tội tương ứng.
Luật sư vừa nói đến là thế giới.
Họ xử lý rất nặng, vậy thì có thể nặng như thế nào, có thể hóa được không ạ?
Tức là chẳng hạn người ta sẵn sàng xử lý theo cái quy mô của doanh nghiệp.
Nếu doanh nghiệp này quy mô 10 tỷ đô chẳng hạn, nếu người ta chỉ xử phạt 1% thôi thì cái giá trị nó là đến trăm triệu đô.
Nếu mà nói 10% thì nó rất lớn.
Chứ còn nếu chúng ta phạt một vài trăm triệu so với một cái tập đoàn quy mô hàng nghìn tỷ thì có lẽ người ta sẵn sàng người ta chấp nhận là vi phạm cái luật cạnh tranh.
Cái lợi ích của người ta sẽ được rất lớn.
Ngoài phạt về tài chính thì còn có những cái khoản phạt nào khác?
Ngoài ra thì có rất nhiều cái chế tài.
Chẳng hạn như là nếu như cái doanh nghiệp mà thống lĩnh thị trường, doanh nghiệp mà độc quyền thì đến một mức độ nào đấy sẵn sàng người ta yêu cầu phải tách ra để chống cái chuyện độc quyền.
Facebook hình này cũng đang nghe nói là phải phân thân vào ba.
Như Google cái thứ đã từng đặt ra vấn đề đấy.
Hoặc là như câu chuyện Uber Grab của chúng ta đang xử lý đây.
Nếu như mà hai anh mà nhập vào mà gây ảnh hưởng, gây độc quyền thì có thể không cho phép nhập vào.
Thế rồi những cái cơ chế quản lý rất là chặt chẽ khi mà anh ở một quy mô nhất định, 5 anh, 3 anh đến một cái mức độ 30, 50% thị trường phần chẳng hạn.
Thì tăng giá, giảm giá hay làm một số động tác nhất định là sẽ phải chịu sự kiểm soát của pháp luật.
Để tránh cái tình trạng mà một mình anh một chợ, anh có thể lũng đoạn, anh có thể là thâu tóm, có thể là chiếm lĩnh thị trường, gây thiệt hại cho người tiêu dùng.
Nói như luật sư thì như vậy là cần phải kết hợp giữa cả chống độc quyền với cả chống cạnh tranh không lành mạnh, đúng không ạ?
Bản chất của chống độc quyền là chống cạnh tranh không lành mạnh.
Về ý kiến này thì Phó Giáo sư có bổ sung gì không? Tôi thấy thế này.
Kinh tế thị trường là kinh tế cạnh tranh.
Cạnh tranh thì đẻ ra độc quyền.
Vì trong quá trình mà cạnh tranh thì anh phải tìm ra một cái nét mới, một nét riêng có của anh mà anh khác không có.
Cho nên là cạnh tranh và độc quyền là cặp song sinh trong nền kinh tế thị trường.
Thế thì trong nền kinh tế thị trường ta thấy là những cái hành vi cạnh tranh không lành mạnh hay dẫn đến độc quyền là gì?
Những hành vi anh hạn chế cạnh tranh để anh tập trung lại kinh tế của anh, đó cũng là hành vi cạnh tranh không lành mạnh.
Thì đấy là một biểu hiện.
Thì trong thực tế ta thấy là nó gây rất nhiều hậu quả.
Thế thì từ những cái hành vi mà cạnh tranh không lành mạnh thì nó có những cái hậu quả rất là nghiêm trọng đối với xã hội.
Cái hậu quả thứ nhất là nó gây cái tổn hại mọi mặt, gây về cái hành vi phi đạo đức đối với những hoạt động đó.
Nó tạo một ấn tượng xấu cho xã hội.
Và cái hành vi mà nó gây tổn hại hậu quả đối với xã hội là sự cạnh tranh không công bằng.
có nghĩa ví dụ tôi nói một cái hành vi anh cùng hoạt động kinh doanh với nhau anh đi trốn thuế là hành vi cạnh tranh không lành mạnh
Có anh trốn thuế gây một cái sự cạnh tranh không công bằng, cạnh tranh không bình đẳng.
Hay là ví dụ như là nó nguy cơ tiềm ẩn cho những cái hoạt động, những tổ chức đó luôn luôn có những hành vi hoạt động phi pháp.
Có nghĩa đấy là cái nữa.
Hay là ví dụ như là nó dẫn đến một cái tệ nạn, một nguy cơ là sẽ tạo thành một cái đường mòn thói quen đối với xã hội, có những cái làm ăn mà phi cái chuẩn mực của đạo đức, phi chuẩn mực mà của hoạt động kinh doanh trên thương trường.
Thì nó gây rất nhiều những hậu quả và hệ lụy.
Mà chính vì vậy cho nên là bất kỳ một chế độ, một xã hội nào thì cũng phải có những cái biện pháp, có những chế tài xử phạt hết sức là mạnh đối với những hành vi cạnh tranh không lành mạnh.
Lúc đấy Phó Giáo sư có nói đến vấn đề là bán giá độc quyền quá cao và nhà nước phải quản lý để chống cái việc lạm dụng độc quyền.
Nhưng đồng thời trong cạnh tranh không lành mạnh mà giáo sư cũng có nói đến thì lại là chống cái việc bán phá giá.
Thế phải chăng quản lý giá bao gồm cả hai yếu tố?
Tức là quản lý giá quá cao và quản lý giá quá thấp, đúng không ạ?
Theo tôi, người ta bán giá thấp thì không phải là phá giá.
Phá giá có nghĩa trong trường hợp như thế nào?
Có nghĩa bán hàng hóa đó thấp hơn dưới giá thành của anh.
Ví dụ giá thành của tôi là 10, tôi bán nó là 9, đây là phá giá.
Phá giá là gì? Thì không một anh nào mà dại gì đi là mục tiêu của cái hoạt động của doanh nghiệp là gì?
Là lợi nhuận.
Anh muốn tồn tại có lợi nhuận thì ít nhất ông phải bán cái giá đó cao hơn cái giá thành của anh.
Thế thì trong bối cảnh tại sao có những doanh nghiệp mà nó lại chịu bán phá giá để nó chiếm lĩnh thị trường hay nó giữ một cái vai trò độc quyền của nó?
Thì bằng cách gì?
Ví dụ một cái đơn vị mà một doanh nghiệp nó sản xuất 5 sản phẩm.
Thế thì sẵn sàng nó lấy dùng lãi 4 của cái sản phẩm kia và nó sẵn sàng hy sinh về cái lãi, cái lỗ của một cái sản phẩm nào đó.
Mà cái lỗ này nó chưa chiếm lĩnh được thị phần thì nó bằng cách là nó bán thấp hơn.
Thế ví dụ còn có những cái loại mà ví dụ người ta bán thấp hơn giá thành hoặc giá cả, đấy không phải bán phá giá.
Ví dụ những hàng tồn kho của người ta, hoặc ví dụ thực phẩm tươi sống, ví dụ người ta không bán thấp hơn thì người ta không thể tồn tại được.
Hay ví dụ cuối năm để người ta thanh lý, người ta quay vòng vốn thì có thể bán lỗ đi.
Thấp hơn giá thành thì những hiện tượng đó không phải là bán phá giá.
Có nghĩa bán phá giá chúng ta hiểu thế nào là bán thấp hơn giá thành. Với mục tiêu là gì?
Để hủy diệt đối thủ, và trên cơ sở đối thủ đã bị hủy diệt thì sẽ trên cơ sở đó anh chiếm lĩnh thị phần và anh trở thành một cái độc tôn, anh trở thành một cái doanh nghiệp độc quyền trong lĩnh vực đó.
Phá giá có lẽ là một cái điểm then chốt rất quan trọng trong cái cạnh tranh để loại trừ đối thủ.
Nhưng đối với chúng ta thì gần như là các doanh nghiệp lớn còn ít, trừ một vài lĩnh vực nhà nước độc quyền thì lại có luật riêng cho phép giá này giá kia rồi.
Thế còn đâu hầu như nó mới chỉ xuất hiện ở những yếu tố nước ngoài.
Chúng ta đã thấy một số cái vụ mà xử lý về cái phá giá.
Thế còn trong nước thì dường như là dư luận, kể cả cơ quan quản lý còn chưa rõ cái điều đấy.
Người ta bán dưới giá thành, bán rất thấp, bản chất là phá giá.
Nhưng cái quan trọng thứ hai như là Phó giáo sư Ngô Chí Long nói.
Mục tiêu nó là cái gì?
Chứ còn tôi thu hồi vốn, tôi để cắt lỗ, tôi để tồn tại sống còn, tôi không thể bán được.
Thì kể cả cho không chưa chắc đã tiêu thụ được chứ không nói là giá thấp nữa.
Nhưng cái quan trọng nhất của bán giá thấp phá giá tức là không phải bán giá thấp mà mục tiêu là để bán giá cao.
Hôm nay tôi bán giá thấp, ngày mai một mình tôi một chợ thì tôi đặt giá gấp 10 lần.
Nên lúc đấy là tôi sẽ làm lợi, tôi sẽ điều khiển được thị trường. Đấy.
Chứ không phải bây giờ rất nhiều nơi tôi thấy có hiện tượng là thấy người ta bán giá thấp.
Thậm chí luật của mình, luật thương mại của mình ấy, quy định là không được hạ giá quá 6 tháng khuyến mại hay là không quá 50% chẳng hạn.
Một cửa hàng phở chẳng hạn, dù có to đến đâu, nếu như cứ cho bà con ăn giá 1 đồng một bát chẳng hạn, 10 năm cũng không ảnh hưởng đến thị trường.
Vì là nó là hàng vạn, hàng chục nghìn cái cửa hàng khác thì làm sao mà ảnh hưởng được.
Thế thì theo luật sư thì luật pháp của chúng ta hiện nay đó đã nhận diện một cách nó đầy đủ cũng như là đã quy định những cái chế tài nó đủ nghiêm chưa?
để mà ngăn chặn và phòng tránh những hành vi mà cạnh tranh không đánh mạnh
Rằng cái luật cũ nó còn rất khiếm khuyết, khi áp dụng vào nhiều trường hợp là rất lung túng.
Ngay cả cái câu chuyện mà chúng ta xác định cái thiệt hại thế nào, cái hành vi như thế nào là cạnh tranh không lành mạnh cũng còn lúng túng.
Kể cả cái vụ lớn như cái vụ Grab, Uber, nhưng cái luật mới thì về cơ bản đã khắc phục được cái khiếm khuyết đấy.
Nhưng còn cái phần thứ hai, đấy là cái phần mà xử lý vi phạm thì chắc còn phải nhiều thời gian nữa.
Thứ nhất là cái luật xử lý vi phạm hành chính của chúng ta còn bất cập.
Đơn giản như câu chuyện là chúng ta đang nhức nhối đây là phạt khi mà vi phạm giao thông lại chỉ tước bằng tối đa 6 tháng, đấy là luật quy định.
Hay là cái mức xử phạt tối đa 2 tỷ đồng luật quy định.
Tất nhiên luật vẫn còn cái quy định nữa là xử phạt trên giá trị vi phạm, nhưng cần phải mở rộng hơn nữa.
Và cộng với cái chuyện là sẽ phải tiếp tục sau khi có luật cạnh tranh mới thì sẽ có cái nghị định quy định chi tiết.
Đấy mới là cái cơ chế xử phạt là sẽ phải thay đổi một cách cơ bản thì mới có thể hạn chế hay là quản lý đúng cái mục đích ngăn ngừa tối đa những cái hành vi mà cạnh tranh không lành mạnh.
Cả về mặt pháp lý cũng như là về mặt thực tiễn của mình thì luật sư có lời khuyên gì cho doanh nghiệp khi mà họ muốn không, tức là không để mình trở thành nạn nhân của cạnh tranh không lành mạnh?
Ví dụ các tin đồn, ví dụ các cái chiêu ném bom bẩn hay là các hành vi khác.
Theo luật sư là doanh nghiệp cần phải làm gì một cách chủ động?
Cái điều này nếu mà nói ở khía cạnh doanh nghiệp trong nền kinh tế thị trường muốn phát triển, muốn uy tín, muốn lâu dài bài bản thì phải không vi phạm vào cái chuyện là cạnh tranh không lành mạnh.
Nhưng đối với nạn nhân, đối với người bị thì quả rất khó.
Với toàn bộ cái cơ chế pháp lý của chúng ta thì thứ nhất chúng ta phát hiện ra ai là cái người gây ra cái cạnh tranh đấy đã là một câu chuyện khó.
Khi người ta đỗ cái ô tô đấy, mình có thể là biết được đối thủ nào, nhưng người ta ném chất bẩn thì là một câu chuyện khó.
Và luật pháp của chúng ta hiện nay phải nói chưa ủng hộ, chưa hỗ trợ cái kinh tế thị trường, cái việc mà giải quyết câu chuyện tranh chấp nói chung, cạnh tranh nói riêng.
Chúng ta khởi kiện ra tòa rất khó chứng minh được hậu quả, rất khó chứng minh được lỗi của người khác.
Cộng với cái chuyện cái bồi thường, cái chế tài nó rất yếu, thời gian nó rất lâu, rất phức tạp.
Cho nên là mọi người rất là ngại.
Khi mà ngại kiện, khi mà ngại cái cơ chế yêu cầu nhà nước xử lý thì đương nhiên cái đối thủ nó sẽ tận dụng, nó tranh thủ, nó cứ làm đại.
Thì nó không ra mắt, nó giấu mặt thì nó lại càng khó để xử lý.
Thì Thế thì phải chăng chúng ta lại buông xuôi? Vậy thì nhà nước phải làm gì, doanh nghiệp phải làm gì?
Nó phải là câu chuyện là từ hành lang pháp lý như chúng ta nói là luật cạnh tranh sửa thì chúng ta phải nâng dần những cái cơ chế xử lý và đặc biệt cơ quan chức năng nhà nước.
Cơ quan cái cục cạnh tranh ấy, rồi bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng ấy và các cơ quan chức năng khác là phải nâng cao cái ý thức, cái thái độ, trách nhiệm của mình.
Đối với lại các doanh nghiệp để bảo vệ doanh nghiệp, bảo vệ nền kinh tế, và bất kể người dân nào cũng sẽ phải tham gia với tư cách người tiêu dùng hay người dân.
Ý thức về cái chuyện là không cẩn thận là sẽ bị lợi dụng. Rất nhiều câu chuyện ở trên Facebook. Thậm chí chỉ đơn giản là nói là quả bưởi này có độc hại hay là cái vật phẩm kia thì tự dưng là đã gián tiếp tiếp tay cho ai đó.
Cạnh tranh không lành mạnh, người ta bán cái sản phẩm khác hoặc cái thị trường khác là bị ảnh hưởng đến bà con nông dân, bị ảnh hưởng đến cái doanh nghiệp nào đó.
Thế còn những cái mà sai trái rõ ràng mà lại vẫn cứ vô tư share, vô tư like thì rõ ràng là tự dưng là hành động ảnh hưởng rất là nghiêm trọng đến những cái lợi ích chính đáng của doanh nghiệp khác.
Vâng, như vậy là để phòng tránh cái cạnh tranh lành mạnh thì rõ ràng là vai trò nhà nước rất quan trọng, vai trò của những doanh nghiệp nạn nhân cũng là rất cần thiết và chủ động.
Và đồng thời bản thân người dân, người tiêu dùng cũng phải có ý thức và chủ động, đặc biệt là tránh cái việc đưa tin chưa kiểm chứng, đúng không ạ?
Cũng như là share like những cái tin tức mà gọi là nó có thể.
Gọi là người ta gọi là nối giáo cho giặc, đúng không ạ? Hay là góp phần làm cho những cái cuộc cạnh tranh lành mạnh nó lại tiếp tục tồn tại.
Về khía cạnh này thì thưa Phó Giáo sư, ông có bổ sung gì thêm, đặc biệt là góc độ nhà nước, đặc biệt là góc độ người tiêu dùng cũng như là góc độ của doanh nghiệp nạn nhân?
Chúng ta thấy là kinh tế thị trường là kinh tế cạnh tranh, mà cạnh tranh nó đẻ ra độc quyền, là bạn song hành, người ta cặp song sinh.
Thế thì bất kỳ một nền kinh tế thị trường thì cái bộ luật cơ bản nhất của hoạt động kinh doanh đó là luật khuyến khích cạnh tranh và kiểm soát độc quyền.
Thế thì ở các nước thì nó tách thành hai bộ luật riêng. Nhưng mà ở nước ta và Trung Quốc thì nó thành xây bộ luật là bộ luật cạnh tranh, luật cạnh tranh.
Thì trong luật cạnh tranh thì nó có cái nội dung là chống cái tập trung kinh tế, kiểm soát cái độc quyền, nó kết hợp lại.
Thế thì từ cái bộ luật này thì người ta quy định rất là rõ. Thế thì trong cái bộ luật mà của cái luật cạnh tranh của chúng ta mà sửa đổi 2018 và có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7, mùng 1 tháng 7 2019 thì ta thấy là cũng là quy định rất là rõ.
Ví dụ như vậy. Và từ cái cục quản lý cạnh tranh thì theo cái dự thảo trong cái luật đấy thì nó thành lập là ủy ban cạnh tranh mà trực thuộc Bộ Công Thương.
Thì đây là cái tầm vai trò quan trọng lắm. Nói đến kinh tế thị trường là kinh tế cạnh tranh mà đã là cái hành lang pháp lý của nó phải có bộ bộ luật.
Thế thì hiện nay tôi thấy là cái bộ luật này thì bắt đầu đã triển khai. Thì đối với đất nước ta thì quan điểm cá nhân tôi thì như này, chính sách và luật pháp thì không thiếu.
Nhưng cái quan trọng nhất là cái người thực thi và cái việc thực thi đó có đúng hay không thì đấy là vấn đề quan trọng.
Cho nên là thường thường hàng năm có những cuộc gặp gỡ của các cơ quan nhà nước với những cái doanh nghiệp, những đối tác trên thị trường.
Thì người ta nói là đối với đất nước ta thì người ta không sợ luật.
Mà người ta sợ nhất là cái.
Người thực thi luật.
Người thực thi luật là tại sao?
Thì báo cáo như các anh cũng biết đấy là luật thì chúng ta có nhiều chỗ cũng chưa rõ ràng, còn chỗ còn chung chung mà có thể hướng xử lý thế này thế khác thì ta dựa vào những kẽ hở đó mà người ta xử lý.
Cho nên là trong cái bối cảnh trong tình hiện nay thì ngoài trên cơ sở cái luật mà cạnh tranh chúng ta vừa sửa đổi 2018 và có hiệu lực từ mùng 1 tháng 7.
Thì những cái nghị định, văn bản dưới luật đấy chúng ta phải quy định một cách hết sức là chi tiết và cụ thể.
Mà nó có phân xử rất là rõ ràng, chỉ có đúng và sai chứ không có một cái là đứng giữa vấn đề đó.
Đã đến lúc là không chấp nhận sống với lại cái xấu, cái sai, không chấp nhận những cái tiêu cực, những cái bất hợp lý mà chúng ta sẽ phải mạnh dạn chúng ta lên tiếng đấu tranh chống lại những cái vi phạm pháp luật, chống lại những cái biểu hiện của cạnh tranh không lành mạnh.
Thì không phải là bảo vệ doanh nghiệp, bảo vệ cái chung nữa mà bảo vệ chính chúng ta.
Rất là cảm ơn luật sư.
Rất là cảm ơn hai vị chuyên gia đã có những cái chia sẻ rất là hữu ích, cũng rất là thẳng thắn và thiết thực cho chương trình.
Xin cảm ơn hai chuyên gia và sẽ gặp lại.
Thưa quý vị, có thể nói là cạnh tranh lành mạnh, cạnh tranh phù hợp với luật, phù hợp với đạo đức xã hội, phù hợp với đạo đức kinh doanh là yêu cầu tất yếu của cuộc sống, đặc biệt trong bối cảnh hội nhập.
Nhận diện và nâng cao các cái chế tài nghiêm khắc để ngăn chặn những cạnh tranh không lành mạnh.
Đặc biệt là những cạnh tranh mà làm tổn hại tới môi trường đầu tư kinh doanh.
Tổn hại tới lợi ích của doanh nghiệp hợp pháp cũng như lợi ích của người tiêu dùng.
Làm xấu cái thương hiệu và uy tín của quốc gia là cần thiết.
Với tình hình đó, chúng ta hy vọng là trong thời gian tới, với cái sự triển khai luật cạnh tranh mới.
Chúng ta sẽ thấy được những cái sự chuyển động tích cực cả về nhận thức, cả về pháp lý, cả về triển khai.
Cũng như trong hành xử của từng doanh nghiệp, của từng người dân để mà tạo một cái cộng lực giúp cho cạnh tranh lành mạnh ngày càng được tôn vinh và cạnh tranh không lành mạnh sẽ bị.